Với chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu, Pháp buộc phải ký Hiệp định Geneva, đồng thời rút hết quân về nước.
Đúng 8 giờ ngày mười tháng 10 năm 1954, các đơn vị quân đội nhân dân Việt Nam tiến vào từ năm cửa ô tiếp quản thủ đô sau 9 năm bị tạm chiếm.
Hà Nội từ đây sạch bóng quân thù, cờ hoa hân hoan đón mừng những người con chiến thắng trở về trong ngày lịch sử.
Sự kiện này đánh dấu một bước ngoặt có ý nghĩa cực kỳ to lớn, mở ra một thời kỳ mới hết sức vẻ vang trong lịch sử ngàn năm văn hiến.
Nhân kỷ niệm 62 năm ngày giải phóng thủ đô, mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại những hình ảnh đáng nhớ về sự kiện này.
Hai năm về trước, năm 1954, sau 9 năm trường kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp, quân giải phóng đã hoàn toàn kiểm soát thủ đô Hà Nội.
Vào 16 giờ ngày 9 tháng 10 năm 1954, những tên lính thực dân cuối cùng đã rút qua cầu Long Biên, quân ta hoàn toàn kiểm soát thành phố.
Đến sáng ngày 10 tháng 10 năm 1954, Ủy ban Quân chính thành phố.
Và các đơn vị quân đội nhân dân chia làm nhiều cánh lớn đã mở cuộc hành quân lịch sử tiến vào Hà Nội.
Ngày 10 tháng 10 năm 1954 là ngày thủ đô hoàn toàn giải phóng, sạch bóng quân thù, quân đội ta hoàn toàn tiếp quản thủ đô.
Cờ đỏ sao vàng tung bay, cả Hà Nội tưng bừng chào đón đoàn quân chiến thắng trở về.
Giờ ngày 10 tháng 10 năm 1954, hàng vạn nhân dân thủ đô Hà Nội trang nghiêm dự lễ chào cờ long trọng do Ủy ban Quân chính thành phố tổ chức.
Với sự tham gia của các đơn vị quân đội nhân dân tham gia tiếp quản thành phố, cờ đỏ sao vàng phấp phới tung bay trên đỉnh cột cờ cổ kính.
Cả Hà Nội tưng bừng hân hoan trong niềm vui giải phóng.
Ngày 10 tháng 10 năm 1954, Hà Nội sạch bóng quân thù và ngày nay đã trở thành một mốc son lịch sử xây dựng và phát triển của thủ đô và đất nước.
Đánh dấu một bước ngoặt có ý nghĩa to lớn, mở ra một thời kỳ phát triển mới, hết sức vẻ vang trong lịch sử ngàn năm văn hiến của Thăng Long, Đông Đô, Hà Nội.
Thủ đô Hà Nội hoàn toàn thoát khỏi ách thống trị của đế quốc thực dân, nhân dân lao động làm chủ vận mệnh của mình và phấn khởi đi vào xây dựng Hà Nội mới, xã hội chủ nghĩa trên đất nước ta.